Lạng Sơn thực hiện dự án chỉnh trang phát triển đô thị và quy hoạch khu dân cư khối 2 phường Vĩnh Trại, thành phố Lạng Sơn.
Trong quá trình triển khai, các bị cáo Vân, Thụy, Sang và Nga không đồng ý với thực hiện dự án nên đã khiếu nại tố cáo. Từ năm 2017 đến năm 2022, các bị cáo đã lập các trang Facebook để quay phát trực tiếp quá trình tập trung khiếu nại tố cáo.
Năm 2022, các bị cáo tiếp tục cùng với các hộ dân bị ảnh hưởng.
Bởi dự án tập trung đông người tại thành phố Hà Nội căng băng rôn hô hào.
Tại khu vực gần trụ sở các cơ quan trung ương.
Quá trình các bị cáo tập trung đông người đã quay video rồi phát trực tiếp.
Lên mạng xã hội Facebook đã có hàng nghìn lượt xem, hàng trăm lượt chia sẻ và bình luận.
Trong đó có một số đối tượng và bị cáo Ngô Như Nghiệp.
Đăng tải nhiều bình luận tiêu cực không đúng sự thật.
Tại phiên tòa, các bị cáo đã thừa nhận hành vi phạm tội như cáo trạng đã truy tố.
Căn cứ các tài liệu chứng cứ đã thu thập, kết quả tranh tụng tại phiên tòa.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Vũ Bích Vân 5 năm tù.
Ong Thị Thụy và Vũ Thị Nga cùng 3 năm tù, Trình Thị Sang 2 năm tù.
Ngô Như Nghiệp 2 năm 6 tháng tù.
Với hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Tòa án nhân dân tỉnh Bắc Kạn đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm công khai.
Đối với Hoàng Thị Thầm, Đồng Thị Nhấm và Hoàng Thu Lệ cùng chú tỉnh Bắc Cạn.
Từ năm 2017 đến tháng 3 năm 2021, Thầm làm hiệu trưởng.
Chủ tài khoản trường phổ thông dân tộc nội chú Ngân Sơn, huyện Ngân Sơn, tỉnh Bắc Kạn.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn đã chỉ đạo Nhấm là thủ quỹ của trường và Lệ là kế toán của trường.
Quyết toán sử dụng tiền học bổng của học sinh để chi không đúng quy định cho các hoạt động khác của nhà trường.
Tổng số tiền các bị cáo chi không đúng mục đích gây thiệt hại đến quyền lợi của các học sinh là trên 283 triệu đồng.
Hội đồng xét xử đã xử phạt bị cáo Hoàng Thị Thầm 3 năm 6 tháng tù giam, phạt bổ sung 15 triệu đồng.
Xử phạt bị cáo Đồng Thị Nhấm và Hoàng Thu Lệ mỗi bị cáo 18 tháng tù giam.
Phạt bổ sung mỗi bị cáo 10 triệu đồng để sung công quỹ.
Liên quan đến vụ lừa đảo mua bán bất động sản của công ty Lộc Phúc.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai cho biết.
Đơn vị đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can Huỳnh Hữu Tường.
Trú tại tp hcm, tạm giam 4 tháng để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Quyết định và lệnh nêu trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp phê chuẩn.
Theo đó, từ tin tố cáo của bị hại và qua công tác nghiệp vụ.
Ngày 31 tháng 8, Công an tỉnh Đồng Nai phát hiện bắt quả tang công ty Lộc Phúc.
Địa chỉ tại quận Tân Bình, tp hcm, đang giao dịch bất động sản tại dự án ma.
Trên địa bàn xã An Viễn, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai để lừa đảo chiếm đoạt tài sản khách hàng.
Quá trình điều tra mở rộng vụ án, ngày 7 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai.
Đã thi hành lệnh bắt khẩn cấp đối với Huỳnh Hữu Tường, chủ mưu cầm đầu.
Tổ chức cho công ty lừa đảo khách hàng mua bán bất động sản.
Để trốn tránh trách nhiệm và đối phó với cơ quan chức năng.
Tường thuê Nguyễn Văn An làm tổng giám đốc nhưng mọi hoạt động của công ty đều do Tường điều hành.
Từ ngày sàn giao dịch bất động sản trên bị đánh sập đến nay, đã có gần 80 khách hàng là nạn nhân.
Đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai tố cáo hành vi lừa đảo mua bán bất động sản.
Của công ty Lộc Phúc với số tiền giao dịch khoảng 100 tỷ đồng.
Đấu tranh mở rộng chuyên án môi giới mại dâm cho tiếp viên hàng không Hoa hậu Hoa Khôi.
Do đối tượng Võ Thị Mỹ Hạnh cầm đầu.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hồ Chí Minh đã phát hiện các đối tượng cầm đầu.
Còn tổ chức môi giới mại dâm cho một số người đạt giải cao trong các cuộc thi hoa hậu và hoa khôi.
Qua đó, cơ quan công an đã xác định đối tượng Nguyễn Thành Liêm và Hà Thụy Vân Anh.
Cùng chú tại phường Tân Hưng, quận 7 là hai đối tượng cùng tham gia cầm đầu đường dây hoạt động mại dâm này.
Theo đó, các đối tượng đã tổ chức hoạt động mại dâm với giá bán dâm lên đến 200 triệu đồng một lượt.
Đáp ứng các yêu cầu của khách mua dâm như đi tour, đi nhanh, qua đêm.
Nhằm thuận lợi cho việc tìm kiếm gái bán dâm, Liêm và Vân Anh đã móc nối với hai đối tượng là Đỗ Tiến Hải.
Chú tại Hà Nội và Bùi Minh Tuấn, chú tỉnh Hưng Yên để cùng tổ chức hoạt động mại dâm trên toàn quốc.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hồ Chí Minh đã chủ trì phối hợp với Công an quận 7.
Bắt giữ hai đối tượng là Nguyễn Thành Liêm và Hà Thụy Vân Anh.
Mỗi lần môi giới thành công, Liêm và Vân Anh được hưởng 1.000 đến 2.000 đô la Mỹ.
Một lần một gái bán dâm là các hoa khôi, hoa hậu, người mẫu.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hồ Chí Minh đang tiếp tục mở rộng chuyên án.
Liên tiếp đột nhập các biệt thự liền kề hay nhà dân sơ hở thực hiện hơn 25 vụ trộm cắp tài sản.
Trần Xuân Trung trú tại huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh vừa bị công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng bắt giữ khẩn cấp.
Từ tháng 6 đến tháng 9 năm 2023, trên địa bàn quận Liên Chiểu liên tiếp xảy ra nhiều vụ đột nhập nhà.
Ở các căn hộ shop house biệt thự liền kề vào thời điểm đêm khuya về sáng để trộm cắp tài sản.
Nhận định thủ đoạn của đối tượng hết sức tinh vi, công an quận Liên Chiểu đã phối hợp với phòng cảnh sát hình sự.
Và các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an tổ chức truy xét.
Sau thời gian tích cực truy tìm, công an quận đã phát hiện Trung có nhiều biểu hiện nghi vấn nên tiến hành xác minh.
Áp dụng nhiều biện pháp nghiệp vụ, các trinh sát đã theo dấu và bắt giữ Trung tại Quy Nhơn, di lý về Đà Nẵng.
Qua đấu tranh, Trung thừa nhận đã gây ra hơn 25 vụ đột nhập biệt thự liền kề và nhà dân trên địa bàn quận Liên Triều.
Cũng như cả thành phố Đà Nẵng, lấy đi tài sản phần lớn là tiền mặt, điện thoại di động, đồng hồ đeo tay.
Bán đi để có tiền tiêu xài cá nhân.
Được biết Trung có 4 tiền án về tội trộm cắp tài sản, mãn hạn tù chưa lâu lại tiếp tục phạm tội.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đông Anh, Hà Nội cho biết đã khởi tố vụ án hình sự.
Đồng thời tạm giữ hình sự đối với hai đối tượng vì hành vi cướp tài sản.
Đáng chú ý, các đối tượng trong vụ việc này chỉ 15 tuổi nhưng vì thiếu tiền tiêu xài đã sử dụng hung khí để gây án, manh động, liều lĩnh.
Manh động, liều lĩnh là những hình ảnh mà camera hiện trường ghi lại khi hai đối tượng này gây án.
Nạn nhân của các đối tượng hướng đến chủ yếu là phụ.
Nữ tham gia giao thông trên những đoạn đường vắng vào thời điểm ban đêm hoặc sáng sớm. Cái thời điểm đấy thì tất nhiên là tôi cũng hoảng và cũng run, bởi vì là tôi vừa mới đi ra tới đấy cái mà bất chợt nó xảy ra cái chuyện như thế thì tôi cũng chưa, lúc đấy giờ thì cũng không phân biệt.
Các đối tượng là lớn tuổi hay là trẻ tuổi nhưng mà thấy hình thức là giao hộ là tôi cũng run, tôi cũng lo sợ. Qua quá trình xác minh, đội cảnh sát hình sự công an huyện Đông Anh đã dựng lên hai đối tượng.
Đó là Hoàng Nghiêm Thành, hộ khẩu thường trú tại Hoàng Mai, Hà Nội và Lưu Đức Anh, hộ khẩu thường trú tại Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Cả hai đều sinh năm 2007.
Ban ngày, các đối tượng đi học, nhưng đêm xuống, các đối tượng chuẩn bị hung khí, di chuyển từ Hoàng Mai sang huyện Đông Anh tìm kiếm con mồi.

dừng lại nhiều thứ nhiều việc học về tương lai cháu
Vẫn đi học nhưng mà bây giờ cháu như này rồi cháu phải dừng lại nhiều thứ như việc học với cả tương lai cháu. Có khi cũng chỉ vì này.
Đây không phải là lần đầu tiên Công an huyện Đông Anh xử lý các đối tượng là thanh thiếu niên có những hành vi manh động như cướp, cướp giật.
Đặc biệt, độ tuổi của các đối tượng chỉ từ 15 đến 18 tuổi.
Điều đó cho thấy các đối tượng phạm tội đang ngày càng trẻ hóa.
Phần lớn các tội phạm xảy ra nó thuộc về cái lứa học sinh, sinh viên thì có thể gây rối trật tự công cộng.
Cướp giật tài sản, cướp tài sản.
Và phần lớn trong vụ việc thì bị hại là gồm các phụ nữ, người lớn tuổi và người trung niên.
Khi các bị hại chống trả thì có thể các đối tượng sẽ sử dụng hung khí và gây ảnh hưởng tính mạng.
Qua đây thì cũng có cần có sự quản lý của nhà trường phối hợp cùng gia đình thì để phối hợp phòng ngừa.
Hiện công an huyện Đông Anh đang củng cố tài liệu hồ sơ, làm rõ sai phạm của từng đối tượng để xử lý vụ án theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đắk Nông vừa lập biên bản tạm giữ giấy phép lái xe đối với nhóm người chạy mô tô phân khối lớn vi phạm quy định về tốc độ khi tham gia giao thông đường bộ.
Trưa ngày 15 tháng 9, trên đường Hồ Chí Minh đoạn qua xã Nam Bình, huyện Đắk Song, tỉnh Đắk Nông, lực lượng cảnh sát giao thông Đắk Nông phát hiện đoàn xe mô tô phân khối lớn gồm 9 chiếc đang chạy quá tốc độ nên ra hiệu lệnh dừng phương tiện.
Qua kiểm tra có 7 xe vi phạm vượt quá tốc độ lần lượt là từ 78 đến 98 km một giờ.
Trong khi đó, tốc độ tối đa cho phép trên đoạn đường trên chỉ 60 km một giờ.
Ngay sau đó, tổ công tác đã lập biên bản vi phạm để xử lý theo quy định của pháp luật. Thưa quý vị.
Ra ngoài hay là vào nhà vệ sinh để trú tránh những nơi được khuyến cáo không nên đi vào khi xảy ra cháy. Trong bối cảnh nguy cơ cháy nổ luôn tiềm ẩn, những kiến thức thoát hiểm cần được mỗi người.
Mỗi gia đình thường xuyên trao đổi thông tin với nhau để các thành viên trong gia đình đều nắm bắt và thực hiện thành thạo.
Thiết kế riêng một khu vực nằm trong tầm nhìn, dễ quan sát tại hầm để xe dành cho xe điện.
Đặt tủ để bình chữa cháy gần khu vực xe điện.
Sau 22 giờ, đội ngũ bảo vệ của khu trung cư này sẽ chủ động rút sạc xe điện của cư dân.
Để phòng chống cháy nổ.
Những việc làm này đã giúp ngăn ngừa những nguy cơ về cháy nổ do xe điện gây ra. Ban quản lý tòa nhà cũng luôn luôn chú trọng công tác phòng cháy chữa cháy, thường xuyên tức là hướng dẫn như là tuyên truyền cho người dân.
Nâng cao cái ý thức trong công tác phòng cháy chữa cháy. Đối với lại cái công tác mà xe đạp điện, máy điện sạc ấy, thì ban quản lý tòa nhà cũng có một cái khu dành riêng và để cho các cư dân mà có cái xe sử dụng xe đạp điện, máy điện, chúng ta sẽ tiến hành cắm sạc ở đây. Và trong quá trình sạc thì có cái đội ngũ bảo vệ ở đây trực 24/24 và chúng tôi cũng đã yêu cầu và thậm chí cũng đã dán hết cả những cái biển cảnh báo.
Tức là sau 22 giờ, tức là sau 10 giờ đêm là tiến hành sẽ rút hết ra.
Để loại trừ những cái sự cố bất trắc có thể không may xảy ra.
Qua cái vụ này cũng thấy là sẽ phải có ý thức hơn.
Nhưng mà phải có cái tuyên truyền cho người ta hiểu nhiều hơn về cái chuyện này.
Ít nhất là mỗi gia đình phải có cái người hiểu biết về cái này để xử lý tình huống khi cần thiết.
Trong vụ cháy trung cư mini vừa qua, kỹ năng thoát hiểm đã giúp một gia đình gồm 3 người.
Trong đó có một cháu bé 4 tuổi thoát nạn an toàn bằng cách trang bị thang dây.
Từ câu chuyện đó mới thấy việc trang bị kỹ các kỹ năng thoát hiểm khi xảy ra cháy nổ là vô cùng quan trọng.
Khi gặp các nguy kịch, người dân nên bình tĩnh xử lý các tình huống.
Tránh bối rối sẽ dễ mất kiểm soát gây nguy hiểm.
Nếu không có mặt nạ lọc độc thì có thể dùng khăn rẻ dấp vào nhúng vào nước và hô hấp qua đó.
Để lọc bớt.
Những cái khí độc hại mà mình không nhìn thấy, không có mùi.
Còn đối với những cái tầng mà thấp, ví dụ như là từ tầng 3 trở xuống thì có thể sử dụng thang dây để trèo xuống.
Hoặc là có thể sử dụng dây thừng để mà đối với những người có kỹ năng, có sức khỏe để có thể thoát xuống phía dưới.
Và cái việc mà trang bị các kiến thức an toàn nói chung cũng như kiến thức an toàn phòng cháy cháy là yêu cầu bắt buộc đối với cuộc sống hiện nay.
Nó sẽ giúp cho bản thân chúng ta có thể tự.
Tin, bình tĩnh và giải quyết các tình huống từ là cháy nổ cho đến các tình huống nguy hiểm khác trong cuộc sống.
Bên cạnh nắm vững kiến thức cách thoát hiểm khi cháy chung cư, nhà cao tầng.
Người dân còn cần trang bị phương tiện, thiết bị phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn.
Gồm lắp đặt hệ thống phòng cháy chữa cháy, báo cháy, bình chữa cháy.
Trang bị thiết bị hỗ trợ thoát hiểm như dây thừng, thang dây, dây thoát hiểm, mặt nạ chống độc.
Thường xuyên kiểm tra, chú ý tới các địa điểm dễ xảy ra cháy nổ như công tắc điện, nơi đặt cầu dao điện.
Ngoài ra, mỗi người cần tham gia các buổi tập huấn, hướng dẫn cách xử lý sự cố.
Cách sử dụng bình chữa cháy để kịp thời ứng phó khi có đám cháy.
Luôn đề cao tinh thần cảnh giác, đề cao phòng cháy nổ trong mọi tình huống.